Không phải dầu ăn nào cũng như nhau, do đặc tính thành phần và phương thức sản xuất sẽ quyết định đến chất lượng của mỗi loại dầu ăn.
Các loại dầu ăn có thành phần dinh dưỡng khác nhau sẽ tạo ra những đặc tính riêng.
Mặc dù có chung hàm lượng calo, khoảng 120 calo mỗi muỗng canh, dầu ăn khác nhau về thành phần dinh dưỡng, đặc biệt là thành phần chất béo.
Trong khi một số có lượng chất béo không bão hòa cao hơn, một số khác có lượng chất béo bão hòa lớn hơn.
Ngay cả trong danh mục chất béo không bão hòa, các loại chất béo khác nhau, chẳng hạn như không bão hòa đơn và không bão hòa đa, giúp xác định mức độ có lợi của dầu đối với sức khỏe của bạn.
Sau đây là một số loại dầu ăn không tốt cho sức khỏe bạn nên hạn chế.
Thứ nhất, dầu cọ.
Dầu cọ có nồng độ chất béo bão hòa cao được cho là có tác động tiêu cực đến mức cholesterol trong máu và làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim.
Mặc dù việc sử dụng một loại dầu duy nhất trong nấu ăn có thể sẽ không dẫn đến các vấn đề về sức khỏe đáng kể, nhưng điều này cũng gây ra nhiều lo ngại.
Nhiều người không nấu ăn bằng dầu cọ ở nhà nhưng lại thường được tìm thấy trong các thực phẩm chế biến sẵn như bánh ngọt, vỏ bánh pizza hay bánh quy.
Thứ hai, dầu ngô.
Dầu ngô thường được sử dụng nhiều nhất trong chiên ngập dầu.
Dầu ngô được biết đến trong ngành ẩm thực do có điểm bốc khói rất cao, khoảng 232 độ C, phù hợp chế biến ở nhiệt độ cao.
Mặc dù có chứa một số vitamin E, nhưng dầu ngô cũng có một số nhược điểm tiềm ẩn.
Hàm lượng omega 6 cao trong dầu ngô là một trong những mối quan tâm lớn nhất vì không mang lại những lợi ích sức khỏe đáng kể hơn.
Dầu ngô có tỷ lệ chất béo omega 6, omega 3 là 46 trên 1, dẫn đến mất cân bằng rất lớn đối với hai loại axit béo thiết yếu.
Sự mất cân bằng này đã được chứng minh là dẫn đến viêm mạn tính, nguồn gốc của các bệnh mạn tính như bệnh tim, béo phì, đái tháo đường, thậm chí là ung thư.
Dầu thực vật bị hydro hóa.
Dầu thực vật hydro hóa không được tìm thấy một cách tự nhiên.
Thay vào đó, nó được sản xuất bằng cách thêm các phân tử hydro vào dầu lỏng, biến chúng thành dạng rắn hơn với thời hạn sử dụng kéo dài.
Mặc dù quá trình này có thể được cải thiện kết cấu, nhưng nó cũng tạo ra chất béo chuyển hóa, đã được chứng minh là có ảnh hưởng xấu đến sức khỏe tim mạch và có khả năng làm tăng nguy cơ mắc các bệnh và tình trạng khác nhau.
Bơ thực vật và các sản phẩm có chứa những thành phần này là những nguồn cung cấp chất béo chuyển hóa điển hình. Giảm tiêu thụ những mặt hàng này như vậy có thể làm giảm đáng kể lượng chất béo chuyển hóa, thúc đẩy chế độ ăn uống lành mạnh hơn.
Mặc dù loại dầu dừa đã ngày càng phổ biến, nhưng có nhiều lý do khiến bạn nên hạn chế sử dụng loại dầu này trong nấu ăn.
Dầu dừa có nồng độ chất béo bão hòa cao khiến nó kém lý tưởng hơn các loại dầu khác.
Chất béo bão hòa có thể không hoàn toàn tiêu cực đối với sức khỏe của bạn, nhưng vẫn nên cân nhắc việc hạn chế trong chế độ ăn uống vì nó không mang lại lợi ích sức khỏe nổi bật.
Ngoài việc lựa chọn loại dầu phù hợp, bạn cũng cần lưu ý, dùng đi dùng lại nhiều lần dầu rán thức ăn trong nhiệt độ cao sẽ làm dầu bị oxy hóa, tạo ra những chất gây hại cho sức khỏe.
Nhiệt độ dầu càng cao, số lần dùng dầu đã qua sử dụng càng nhiều thì chất độc hại sinh ra càng nhiều, về lâu dài dễ gây ung thư.
Để ngăn ngừa những chất độc hại từ dầu ăn, khi chiên rán cần khống chế nhiệt độ, không để vượt quá 150 đến 180 độ C, có nghĩa là không được để dầu bốc khói.
Nếu dầu đã bốc khói đen thì nên bỏ đi thay dầu mới. Tốt nhất là không dùng lại dầu đã qua sử dụng nhiều lần.